Thưa quý vị và các bạn, tỷ lệ thừa cân và béo phì ở trẻ em Việt Nam đã tăng gấp đôi từ 8,5% năm 2010 lên 19% năm 2020 và tiếp tục có xu hướng gia tăng.
Trẻ bị béo phì có nguy cơ mắc các bệnh như người trưởng thành nhưng có thể nặng hơn do thời gian kéo dài, ảnh hưởng đến nội tiết và tâm lý của trẻ.
Xây dựng chế độ dinh dưỡng hợp lý và vận động phù hợp là điều cần thiết để phòng ngừa thừa cân béo phì cho trẻ.
Nội dung cụ thể sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay với những tư vấn từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.